Năm 2011, khi bắt đầu triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới tại xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Tỉnh Tuyên Quang chỉ có 8 trên 19 tiêu chí trong bộ tiêu chí quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Kinh tế của nhân dân thì còn nhiều khó khăn, cơ cấu kinh tế chủ yếu là nông, lâm nghiệp với quy mô nhỏ lẻ.
Sau hơn 8 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, xã đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí.
Và được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới, nâng tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh Tuyên Quang lên 30 xã.
Xác định phát triển hệ thống giao thông là vấn đề then chốt để phát triển kinh tế.
Xã Sơn Nam đã xây dựng các chương trình kế hoạch với phương châm dễ làm trước, khó làm sau.
Tuyên truyền vận động nhân dân cùng tham gia thực hiện.
Người dân không chỉ góp tiền góp công làm đường mà nhiều hộ còn tự nguyện hiến đất để mở rộng nhiều tuyến đường.
Tạo thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa.
Đến nay, xã Sơn Nam đã hoàn thành bê tông hóa được gần 50,4 km đường các loại.
Đường trục xã liên xã được nhựa hóa, bê tông hóa. Khu dân cư thôn Vườn Quan ở dọc.
Tuyến đường DT 186 là có nhiều dịch vụ ngành nghề phát triển, tức là từ xay xát rồi chế biến nông sản, kinh doanh hàng hóa nhiều. Hộ nghèo cũng giảm xuống trước là 13%, 13,1, nhưng đến nay thì còn 8, bình quân thì thu nhập đầu người thì cũng xấp xỉ 30 triệu trên một người trên một năm. Để phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho người dân, xã Sơn Nam xác định đẩy mạnh phát triển kinh tế nông lâm nghiệp.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Nhờ vậy, cuối năm 2018, thu nhập bình quân đầu người của người dân xã Sơn Nam đạt gần 33 triệu đồng một người một năm, cao gấp hơn 2,5 lần so với năm 2011. Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 16,3% năm 2011 đến cuối năm 2018 chỉ còn 7,2%. Chúng tôi cũng đã có cái phối hợp chặt chẽ và đề xuất với ngân.
cao gấp hơn hai năm lần so với năm hai nghìn mười một
Tế, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật.

Quá trình vay vốn phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập thì.
Đã thoát nghèo bền vững. Đạt chuẩn xã.
Nông thôn mới sẽ là động lực lớn để xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang tiếp tục phấn đấu, nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Xây dựng xã ngày càng phát triển, người dân ngày càng được hưởng lợi nhiều hơn từ nông thôn mới.